Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Chương trình thời sự hôm nay ngày 6 tháng 12 sẽ có những nội dung chính sau đây.

Trong phần tin quốc tế, Thủ tướng Boris Johnson công bố kế hoạch 100 ngày đầu tiên nhiệm kỳ mới.
OPEC chưa có kế hoạch cắt giảm sản lượng dầu mỏ.
Thưa quý vị và các bạn, Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành kế hoạch hành động quốc gia về quản lý rác thải nhựa đại dương đến năm 2030.
Mục tiêu chung của kế hoạch nhằm thực hiện cam kết của Việt Nam với quốc tế về việc giải quyết các vấn đề rác thải nhựa.
Mà trọng tâm là.
Thải nhựa đại dương.
Kế hoạch phấn đấu đến năm 2030, giảm thiểu 75% rác thải nhựa trên biển và đại dương.
Các khu điểm du lịch, cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú du lịch và dịch vụ du lịch khác ven biển.
Không sử dụng sản phẩm nhựa dùng một lần và túi ni lông khó phân hủy.
Để đạt được mục tiêu trên, kế hoạch đã đề ra 5 nhiệm vụ trọng tâm. 1.
Tuyên truyền, nâng cao nhận thức, thay đổi hành vi, ứng xử của các sản phẩm nhựa và rác thải nhựa đại dương.
Là thu gom, phân loại, lưu giữ, vận chuyển và xử lý chất thải, rác thải nhựa từ các hoạt động khu vực ven biển và trên biển.
Kiểm soát rác thải nhựa từ nguồn. Bốn.
Hợp tác quốc tế, nghiên cứu khoa học, ứng dụng, phát triển, chuyển giao công nghệ về xử lý rác thải nhựa đại dương.
Điều tra, khảo sát, ra soát, nghiên cứu, xây dựng cơ chế quản lý rác thải nhựa đại dương, bảo đảm đồng bộ, thống nhất, hiệu lực, hiệu quả.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng sẽ chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương có biển, xây dựng và thực hiện thí điểm mô hình quản lý, giảm thiểu tiến tới không sử dụng sản phẩm nhựa dùng một lần, túi ni lông khó phân hủy tại một số khu du lịch quốc gia ven biển.

Cổng dịch vụ công quốc gia và sớm ban hành quy chế quản lý vận hành các hệ thống này. Thưa quý vị, Việt Nam hiện vẫn là nước có gánh nặng bệnh lao cao.
Tuy nhiên, nước ta đang nỗ lực từng ngày để hướng tới mục tiêu thanh toán bệnh lao vào năm hai nghìn ba mươi.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định thành lập Ủy ban Quốc gia về chấm dứt bệnh lao.
Theo đó, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam làm Chủ tịch Ủy ban Quốc gia.
Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia gồm Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Quốc gia.
Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trương Thị Ngọc Ánh.
Ủy ban Quốc gia về chấm dứt bệnh lao có nhiệm vụ giúp Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo, đôn đốc.
Điều phối các bộ ban ngành đoàn thể trong phòng chống bệnh lao nhằm chấm dứt bệnh lao vào năm 2030.
Góp phần bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Nghiên cứu đề xuất với Thủ tướng Chính phủ chiến lược, phương hướng, giải pháp.
Chương trình hành động để giải quyết các vấn đề liên quan đến phòng chống bệnh lao nhằm chấm dứt bệnh lao tại Việt Nam vào năm hai nghìn ba mươi.
Bộ Y tế là cơ quan thường trực có trách nhiệm bảo đảm các điều kiện hoạt động của Ủy ban quốc gia.
Để đẩy nhanh tiến độ thực hiện giải ngân kế hoạch 2019.
Ubnd tp Hà Nội đã có văn bản số 5300.
Chỉ đạo giám đốc, thủ trưởng các đơn vị.
Chủ tịch Ubnd các quận huyện thị xã và các chủ đầu tư dự án.
Sử dụng vốn ngân sách thành phố tập trung triển khai một số nhiệm vụ trọng tâm.
Cụ thể, thành phố giao Sở Kế hoạch và Đầu tư tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố công bố đường dây nóng.
Tiếp nhận phản ánh, xử lý những vướng mắc trong quá trình triển khai dự án.
Từ khâu hoàn thiện thủ tục đầu tư, thực hiện, phân bố giải ngân và quyết toán các dự án đầu tư công trên địa bàn.
Chủ trì với các đơn vị tăng cường kiểm tra, kiên quyết xử lý các hành vi tiêu cực trong quản lý đầu tư công cấp thành phố.
Như thông thầu, gian lận, cản trở, hối lộ, can thiệp bất hợp pháp.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các đơn vị tập trung thực hiện các nhiệm vụ.
Về tiến độ giải ngân vốn đầu tư công xây dựng cơ bản cấp thành phố và quận, huyện, thị xã.
Đã được Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo.
Thành ủy Hà Nội vừa có báo cáo về việc thực hiện chủ đề công tác năm 2015.
Năm nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị.
Trong đó báo cáo tập trung vào công tác cải cách hành chính và quản lý biên chế trong năm 2020.
Theo đó, tính đến ngày 20 tháng 11, thành phố đã thực hiện 7 đợt tinh giản biên chế với 240 trường hợp.
Trong đó có 219 trường hợp nghỉ hưu trước tuổi, 21 trường hợp cho thôi việc.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân thành phố xây dựng kế hoạch thực hiện thí điểm.
Thi tuyển các chức danh lãnh đạo, quản lý cấp phòng và tương đương tại các cơ quan, đơn vị.
Thuộc Ủy ban nhân dân thành phố và hiện đang xem xét dự thảo kế hoạch để có hướng chỉ đạo trong thời gian tiếp theo.
Thưa quý vị, tại kỳ họp thứ 11 mới đây, Hội đồng Nhân dân thành phố Hải Phòng đã thông qua nghị quyết.
Về chính sách hỗ trợ 100% học phí cho học sinh từ bậc học mầm non đến trung học phổ thông.
Theo đó, học sinh từ bậc mầm non đến trung học cơ sở sẽ được miễn học phí từ năm học 2020-2021.
Bậc học trung học phổ thông sẽ bắt đầu từ năm học 2022.
Trong các nghị quyết được thông qua, nổi bật có nghị quyết về chính sách hỗ trợ học phí cho học sinh.
Từ bậc mầm non đến trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
thời điểm thực hiện hỗ trợ đối với học sinh mầm non và trung học cơ sở bắt đầu từ năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
đối với học sinh trung học phổ thông bắt đầu từ năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Bên cạnh đó, trong giai đoạn 2020 đến 2025, thành phố Hải Phòng sẽ hỗ trợ 100% lãi suất tín dụng.
Trong thời hạn 15 năm cho các hộ nghèo xây mới, sửa chữa nhà ở.
Với mức vay đối với xây mới là 35 triệu đồng và sửa chữa nhà ở là 20 triệu đồng.
Hỗ trợ gạch và xi măng cho các hộ nghèo xây, sửa nhà.
Ngày 5 tháng 12 tại thành phố Hạ Long, Ban chỉ đạo đề án tăng cường phổ biến giáo dục pháp luật cho cán bộ.
Nhân dân vùng biên giới hải đảo giai đoạn 2017-2021 của Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị.
Rút kinh nghiệm công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật cho cán bộ nhân dân vùng biên giới hải đảo.
khu vực phía bắc năm hai nghìn mười chín
Trong 3 năm thực hiện đề án, các cấp ủy, chính quyền, ban ngành đoàn thể, lực lượng bộ đội biên phòng.
Các tỉnh trong khu vực phía Bắc đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của nhân dân.
Đồng thời, nâng cao nhận thức của người dân trong phối hợp, tham gia cùng các lực lượng chức năng quản lý.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Trong thời gian tới, Ban chỉ đạo đề án tiếp tục thực hiện các công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Cho cán bộ nhân dân vùng biên giới hải đảo nhằm giảm thiểu và đi đến chấm dứt tình trạng ngư dân Việt Nam.
Vi phạm vùng biển nước ngoài khai thác hải sản và tình hình hoạt động buôn lậu, hàng giả và gian lận thương mại trên biển.
Tiếp theo chương trình, TechFest 2019, cơ hội liên kết của doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Bảo đảm cân đối cung cầu hàng hóa, bình ổn thị trường dịp cuối năm.
Với chủ đề Nguồn lực hội tụ, Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia Techfest Việt Nam 2019.
Diễn ra tại thành phố Hạ Long, Quảng Ninh do Bộ Khoa học và Công nghệ chủ trì, đang được kỳ vọng sẽ là cầu nối liên kết.
Các ý tưởng, doanh nghiệp, nhà đầu tư và các start up thông qua các hoạt động từ 12 làng công nghệ.
Ghi nhận sau đây của truyền hình nhân dân.
Trong khuôn khổ chương trình diễn ra từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 12, Techfest 2000.
Được bố trí thành 12 làng công nghệ, du lịch ẩm thực, tài chính, giáo dục, nông nghiệp, y tế, nền tảng, đô thị thông minh.
Hỗ trợ start up địa phương, quy tụ khoảng 300 doanh nghiệp, nhóm khởi nghiệp, hơn 100 quỹ đầu tư, nhà đầu tư.
Hơn 200 diễn giả, chuyên gia trong các lĩnh vực khởi nghiệp.
Đây sẽ là cơ hội để các doanh nghiệp tham gia sự kiện, kết nối đầu tư, cập nhật xu hướng công nghệ.
Và khởi nghiệp sáng tạo mới nhất từ hệ sinh thái khởi nghiệp khu vực và thế giới.
Chúng tôi có lựa chọn mời những start up điển hình trong các lĩnh vực và được tổ chức thành 12 làng công nghệ.
Các trưởng làng là những người cũng đã có nhiều kinh nghiệm trong những lĩnh vực công nghệ liên quan trong hỗ trợ start up.
Chúng tôi khuyến khích việc kết nối mentor mentee, tức là những người giám đốc quản lý của các tập đoàn.
Có thể đứng ra làm mentor cho các start up.
Không phải chỉ là những khách hàng mà lúc đó họ trở thành những đối tác thực sự đáng tin cậy.
Theo ban tổ chức Techfest Việt Nam, năm 2019 chứng kiến tham dự của rất nhiều start-up về ứng dụng công nghệ cao.
Trong công nghệ y tế và chăm sóc sức khỏe, điển hình như mô hình kinh doanh chuỗi nhà thuốc, phòng khám online và bệnh viện thông minh.
Điều quan trọng nhất của tất cả các doanh nghiệp khởi nghiệp, không chỉ riêng gì y tế.
Là làm thế nào để mọi người biết đến họ và biết đến dịch vụ hay là sản phẩm họ đưa ra.
Thì tham dự cái Techfest này sẽ là một cái.
Là một cái cơ hội rất là tốt để cho họ quảng bá về dịch vụ và sản phẩm của họ.
Đó là điều thứ nhất.
Điều thứ hai là khi họ phải cạnh tranh với tất cả những đơn vị khác trong y tế, ngoài y tế.
Thì họ sẽ gọi là trưởng thành hơn về cả cái việc mà là họ biết là cái công nghệ của họ có đáp ứng được nhu cầu của thị trường hay không.
Họ biết cái business model của họ có gọi là có khả thi hay không.
Techfest Việt Nam 2019 nói chung và làng công nghệ y tế chăm sóc sức khỏe nói riêng.
Cũng sẽ là sân chơi lớn dành cho các start-up để đem các sản phẩm của mình đến gần hơn với công chúng, cũng như thu hút các nhà đầu tư, các tổ chức ươm tạo hỗ trợ khởi nghiệp. Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Thành phố Hồ Chí Minh vừa cho biết, thống kê mới nhất, lượng
Được hưởng giá tốt khi sử dụng hàng Việt. Chỉ còn gần 2 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán, mùa cao điểm trong năm để người dân mua sắm. Vì vậy, ổn định giá cả, bình ổn thị trường hàng Việt đang là ưu tiên hàng đầu của thành phố Hồ Chí Minh. Hàng Việt chiếm tuyệt đối trong danh mục bình ổn thị trường, được triển khai hơn 10 năm qua, chương trình đã tạo được độ tin cậy đối với người tiêu dùng mỗi độ Tết đến xuân về.
Ngay như những năm biến động về thị trường, về cung cầu hàng hóa như thịt heo năm nay.
Thì chương trình bình ổn vẫn đảm bảo để thị trường không biến động.
Riêng mặt hàng thịt heo là một cái mặt hàng mà gần như là có một cái nhu cầu rất là thiết yếu trong cái dịp Tết để cho người tiêu dùng.
Chính vì vậy nên là sàn Cóc cũng đã có một cái làm việc với lại các cái nhà cung ứng và có những cái cam kết nhất định với nhà cung ứng.
Về mặt lượng, về mặt chất lượng và.
Là khung giá để đảm bảo những mặt hàng thịt heo này được cung ứng cho bà con một cách là hợp lý.
Và có một sự bình ổn nhất định ở trong cái dịp tiêu dùng Tết.
Nhiều doanh nghiệp cũng xem đây là cơ hội vừa tiếp cận thị trường, vừa mang những sản phẩm tốt giới thiệu.
Phục vụ người tiêu dùng Việt Nam trong dịp Tết Nguyên đáng này.
Chúng tôi cũng đang có nhiều niềm tin và kỳ vọng vào cái mùa Tết năm nay, mặc dù rằng là Tết nó có đến sớm.
Nhưng mà bởi vì Sài Gòn Food ngoài những cái sản phẩm truyền thống, Sài Gòn Food còn đưa ra thị trường.
Nhiều cái sản phẩm mới nữa, nhất là cái dòng sản phẩm bánh chưng.
Cho nên chúng tôi cũng kỳ vọng rằng là năm nay là cái mùa Tết cũng rất là thành công của Sài Gòn Food.
Các mặt hàng bình ổn thị trường đã được chuẩn bị với tổng giá trị gần 7.245 tỷ đồng.
Trong dịp mua sắm Tết năm nay, nhiều nhóm hàng lương thực, thực phẩm, dầu ăn đã được chuẩn bị.
Với số lượng khá lớn, đủ khả năng đáp ứng từ 20 đến 53,2% nhu cầu thị trường.
Các mặt hàng như thịt da cầm chiếm 53,2% nhu cầu thị trường, trứng da cầm 48,6%, gạo ba mươi một.
Thịt gia súc 21%, thực phẩm chế biến 28,1%, dầu ăn 27,5%, v v.
Đồng thời thành phố cũng tăng cường bán hàng lưu động đến các địa phương vùng sâu vùng xa.
Từ nay đến Tết, thực hiện bình quân 130 chuyến hàng lưu động một tháng.
Riêng 2 tháng cao điểm trước Tết, thực hiện 350 chuyến để giúp người dân nơi đây.
Có thể tiếp cận được với hàng Việt với giá cả tốt nhất.
Còn tại Đà Nẵng, phong trào tiếp tục đẩy mạnh vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Đã được thành phố Đà Nẵng tổ chức bằng nhiều hoạt động tuyên truyền, vận động người dân.
Chú trọng sản xuất các mặt hàng ưu việt.
Đặc biệt, thông qua các hoạt động xúc tiến thương mại, hội chợ hàng Việt cũng thường xuyên quảng bá.
Hợp tác phát triển nhằm đưa hàng Việt đến tay người tiêu dùng, đặc biệt là trong dịp cuối năm.
Tại các hội chợ hàng Việt trên địa bàn Đà Nẵng, phần lớn các doanh nghiệp đều chú trọng.
Với các sản phẩm bán ra thị trường, trong đó yếu tố bảo đảm sức khỏe cho người sử dụng.
Luôn đặt lên hàng đầu. Đặc biệt tại hội chợ, bên cạnh 350 gian hàng Việt đến từ hơn 200 doanh nghiệp.
Của 23 tỉnh thành trên cả nước, ban tổ chức còn bố trí khu trưng bày đối chứng hàng thật, hàng giả.
Của Cục Quản lý Thị trường Đà Nẵng nhằm giúp người tiêu dùng phân biệt hàng thật, hàng giả.
Nâng cao nhận thức về sản phẩm, bảo vệ quyền lợi của người dân khi mua hàng hóa.
Tạp hóa được mười mấy năm rồi.
Thì tôi cũng thấy mặt hàng Việt Nam là hàng chất lượng, mọi người cũng đều dùng hàng Việt Nam.
Cho nên là tôi cũng thấy là hàng Việt Nam mình là càng ngày càng cao.
Cho nên là tôi cũng yêu cầu những công ty mà làm sản xuất ra hàng Việt Nam thì vẫn làm tốt để cho người dân mình dùng.
Trong thời gian tới, Đà Nẵng tiếp tục phát huy thế mạnh của các mặt hàng chủ lực tại địa phương.
Tôn vinh các doanh nghiệp cùng đồng hành.
Hội chợ trong suốt 10 năm thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Phát triển thị trường nội địa, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền quảng bá các thương hiệu hàng hóa có thế mạnh.
Và tiềm năng trên địa bàn để kết nối quan hệ giao dịch thương mại, đầu tư.
Chuyển giao công nghệ giữa các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Nhằm xây dựng thương hiệu hàng Việt đối với người tiêu dùng trong nước và quốc tế.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa ban hành văn bản yêu cầu các quận huyện, thị xã và các sở ngành.
Kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp gian lận, trục lợi chính sách hỗ trợ tiêu hủy do bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Trong đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu thanh tra thành phố phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Thành lập đoàn công tác thành phố tiến hành kiểm tra, rà soát toàn bộ quy trình phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Tại các huyện, tránh để xảy ra tình trạng khai khống lợn mắc bệnh dịch chết để nhận tiền hỗ trợ của thành phố.
Ubnd thành phố cũng giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì phối hợp với các sở ngành, đơn vị giám sát chặt chẽ công tác thống kê.
Báo cáo số liệu dịch bệnh, số liệu lợn buộc phải tiêu hủy và thực thi chính sách hỗ trợ cho người chăn nuôi trên địa bàn thành phố.
Sở Tài chính và các đơn vị tổng hợp tình hình sử dụng kinh phí để hỗ trợ cho người chăn nuôi và lực lượng tham gia phòng chống bệnh dịch trên địa bàn.
Ngày 5 tháng 12, tỉnh Quảng Nam vừa ban hành quyết định tạm ứng hơn 166 tỷ đồng để kịp thời hỗ trợ cho người dân có lợn buộc phải tiêu hủy do mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Theo đó, tỉnh Quảng Nam tiến hành hỗ trợ trực tiếp cho các tổ chức cá nhân ở 16 huyện, thị xã, thành phố có lợn bị tiêu hủy bắt buộc do mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Trong đó địa phương được tạm ứng nhiều nhất là huyện Thăng Bình với gần 70 tỷ đồng.
Sở Tài chính, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh theo dõi.
Hướng dẫn giám sát các địa phương thực hiện việc hỗ trợ trực tiếp cho các tổ chức cá nhân có lợn bị tiêu hủy.
Đồng thời giao Sở Tài chính, Kho bạc Nhà nước tỉnh Quảng Nam lập thủ tục cấp tạm ứng kinh phí và hướng dẫn các địa phương thanh quyết toán theo quy định.
Từ khi bùng phát dịch, tỉnh Quảng Nam buộc phải tiêu hủy hơn 148.000 con lợn bị nhiễm bệnh.
Thực hiện chương trình đồng hành cùng phụ nữ biên cương, Hội Liên hiệp Phụ nữ tp Vinh và Hội Phụ nữ Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Phối hợp tổ chức tặng quà tại huyện Tương Dương và huyện Quế Phong.
Đoàn đã thăm hỏi và tặng hơn 250 phần quà cho các hội viên phụ nữ và học sinh hai xã của huyện.
Các phần quà gồm chăn ấm, áo ấm cho chị em phụ nữ, quần áo ấm, đồng phục học sinh tiểu học và mầm non.
Tặng 10 xuất quà cho các em học sinh nghèo vượt khó.
Đây là những món quà thể hiện tình cảm, sự sẻ chia với những khó khăn gian khổ của hội viên phụ nữ, đồng bào dân tộc các xã biên giới.
Nhất là các địa bàn đặc biệt khó khăn, góp phần xây dựng địa bàn biên giới ngày càng vững mạnh.
Theo lãnh đạo xã Mường Lai, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, vào khoảng 19 h 30 phút tối ngày 5 tháng 12.
Trên địa bàn đã xảy ra vụ hỏa hoạn làm thiêu dụi hoàn toàn ba nhà dân.
Nguyên nhân ban đầu xác định là lửa bốc lên từ nhà một người dân, sau đó do có gió lớn nên đã lan sang hai ngôi nhà bên cạnh.
Mặc dù người dân đã nỗ lực dập lửa, nhưng do ngọn lửa quá lớn nên đã thiêu dụi hoàn toàn ba ngôi nhà, trong đó có một nhà sàn.
Ngay sau khi vụ hỏa hoạn xảy ra, lãnh đạo huyện Lục Yên đã có mặt tại hiện trường, động viên và chia sẻ với các gia đình bị thiệt hại.
Đồng thời, hỗ trợ tiền ban đầu cho mỗi hộ 5 triệu đồng và chỉ đạo chính quyền địa phương tạm thời sắp xếp cho ba hộ gia đình trên.
Ở tại trạm y tế xã và nhà của người thân, tổ chức huy động lực lượng tham gia giúp đỡ các gia đình khắc phục thiệt hại.
Tối ngày 5 tháng 12, tại Cung Văn hóa Quốc gia Lào, thủ đô Viêng Chăn, Lào, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Bộ Thông tin Văn hóa và Du lịch Lào.
Tổ chức trọng thể lễ khai mạc Tuần Văn hóa Việt Nam tại Lào.
Lễ khai mạc đã thu hút sự quan tâm của hàng nghìn người dân Lào và các kiều bào đang sinh sống và làm ăn trên đất nước Lào.
Tuần văn hóa Việt Nam tại Lào năm 2019 là hoạt động giao lưu văn hóa có ý nghĩa lớn nhằm thực hiện thỏa thuận của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Cũng như triển khai kế hoạch hợp tác văn hóa du lịch giữa hai nước trong dịp khai trương trụ sở mới Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Lào.
Đồng chí Kỳ Kẹo Khải Khăm Phị Thun, Bí thư Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Bộ trưởng Thông tin, Văn hóa và Du lịch Lào khẳng định.
Thông qua tuần văn hóa Việt Nam lần này, nhân dân Lào có điều kiện hiểu rõ hơn về lịch sử, về những nét đẹp văn hóa của nhân dân Việt Nam anh em.
Cũng như hiểu về sự nghiệp bảo vệ và xây dựng, phát triển đất nước, đặc biệt là giai đoạn phát triển lịch sử dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong phần tin quốc tế, Thủ tướng Boris Johnson công bố kế hoạch 100 ngày đầu nhiệm kỳ mới.
OPEC chưa có kế hoạch cắt giảm sản lượng dầu mỏ.
Thưa quý vị, mặc dù còn một tuần nữa mới diễn ra bầu cử, song Thủ tướng Anh Boris Johnson đã công bố kế hoạch hành động trong 100 ngày đầu tiên cầm quyền nhiệm kỳ mới của ông.
Trong kế hoạch này, Thủ tướng Johnson nhắc lại cam kết đưa nước Anh rời khỏi Liên minh châu Âu đúng hạn vào ngày 31 tháng 1 năm 2020.
Tuy nhiên, ông Johnson khẳng định điều này sẽ chỉ xảy ra nếu đảng bảo thủ của ông giành được đa số ghế tại Quốc hội trong cuộc bầu cử sắp tới.
thủ tướng johnson đồng thời công bố đề xuất các thủ tướng của ông
Bố đề xuất cắt giảm thuế cho các hộ gia đình ở Anh. Mức cắt giảm sẽ được đề cập trong ngân sách quốc gia thời hậu Brexit, dự kiến công bố vào tháng 2 năm 2000.
Ngoài ra, nhà lãnh đạo Anh còn cam kết thông qua các dự luật nhằm tăng trợ cấp cho các trường học, thắt chặt quy định về xử án cũng như thực thi những bước đi đầu tiên nhằm cải tổ hệ thống nhập cư của nước này.
Dự kiến, cử tri Anh sẽ đi bỏ phiếu vào ngày.
trái với tin đồn rằng các nước opec sẽ cắt giảm sản lượng hơn nữa do tăng trưởng kinh tế toàn cầu
Các nước OPEC sẽ cắt giảm sản lượng hơn nữa do tăng trưởng kinh tế toàn cầu chậm lại và nguồn cung dồi dào đang gây sức ép lên giá dầu.
Cuộc họp của tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ đã kết thúc sau 6 giờ tranh luận gay gắt và chưa có một kế hoạch cắt giảm cụ thể nào được đưa ra.
OPEC đã nhất trí cắt giảm 1,2 triệu thùng dầu một ngày từ tháng 10 năm 2018 và được gia hạn tại cuộc họp gần đây nhất của OPEC vào tháng 7 vừa qua.
Tuy nhiên, Bộ trưởng dầu mỏ Iraq Thamer Gaban đã đề nghị một số thành viên tăng mức cắt giảm sản lượng thêm 400.000 thùng một ngày.
Nga, thành viên ngoài OPEC, cho rằng Ả Rập Xê Út đã ép các nhà sản xuất thành viên cắt giảm nhiều hơn để tăng thu ngân sách và nâng giá từ việc bán cổ phần của công ty dầu Saudi Aramco.
Theo JP Morgan, dự kiến các nhà sản xuất đồng ý cắt giảm sản lượng 1,5 triệu thùng một ngày tới cuối năm 2020.
Do Ả Rập Xê Út cần giá dầu tại khu vực này.
Khoảng từ 60 đến 70 đô la một thùng.
Nếu OPEC hiện muốn cắt giảm sản lượng mạnh hơn thì cần có sự nhất trí của Nga và các nước sản xuất khác để tránh tình trạng dư cung trong năm tới.
Chính phủ Nhật Bản vừa công bố các biện pháp kích thích trị giá 120 tỷ đô la Mỹ nhằm giúp nền kinh tế lớn thứ ba thế giới phục hồi.
Đây là gói kích thích đầu tiên trong vòng 3 năm qua, sẽ tập trung vào các biện pháp nhằm thúc đẩy chi tiêu tiêu dùng.
Thông qua thanh toán không dùng tiền mặt và chi tiêu cho các.
Công trình công cộng. Gói kích thích bao gồm các biện pháp của chính phủ nhằm giúp mở rộng xuất khẩu nông sản.
Khi thỏa thuận thương mại song phương Nhật Mỹ sẽ có hiệu lực từ năm hai nghìn.
Bên cạnh đó, gói kích thích kinh tế mới cũng giúp giảm bớt tác động của việc tăng thuế tiêu dùng từ 8% lên 10%.
Có hiệu lực vào ngày 1 tháng 10 năm 2019 và giúp các công ty Nhật Bản chuẩn bị cho sự suy giảm kinh tế toàn cầu do tranh chấp thương mại Mỹ-Trung.
Các bộ trưởng tài chính thuộc Liên minh châu Âu EU.
Đã nhất trí không cấp phép lưu hành các đồng tiền kỹ thuật số của các công ty tư nhân như đồng Libra của Facebook.
Chừng nào những rủi ro mà các đồng tiền này đặt ra được giải quyết triệt để.
Các bộ trưởng tài chính EU cho rằng không nên phát hành tiền điện tử dạng stablecoin hay đồng tiền ổn định ở EU.
Cho đến khi những thách thức và rủi ro về pháp lý, quy định và giám sát chưa được xác định và giải quyết thỏa đáng.
Stablecoins là những đồng tiền số như Libra được hỗ trợ bởi các loại tiền tệ.
Từ đô la Mỹ tới euro và các tài sản khác để chống lại sự biến động mạnh và thiếu ổn định về giá trên thị trường tiền điện tử.
Các bộ trưởng EU cũng sẽ xem xét các quy định của khối để kiểm soát đồng tiền kỹ thuật số trong khuôn khổ một kế hoạch toàn cầu.
Tình trạng cháy rừng dữ dội tại Australia đã khiến nhiều cơ quan bảo tồn quốc tế phải lên tiếng.
Bày tỏ quan ngại về tác động của cháy rừng tới sự tồn tại của các khu bảo tồn thiên nhiên và di sản thế giới ở nước này.
Thống kê cho thấy cháy rừng đã thiêu hủy một diện tích lớn công viên quốc gia New South Wales ở Australia.
Trong đó có 20% diện tích di sản thiên nhiên thế giới Blue Mountains.
Trong khi đó, khu vực di sản thế giới ở rừng mưa Gondwana cũng bị phá hủy nghiêm trọng bởi những trận cháy rừng đã kéo dài từ tháng 7.
Tính đến nay, khoảng 800.000 hectare rừng tại các khu di sản thiên nhiên tại quốc gia này đã bị phá hủy.
Lớn hơn nhiều so với trung bình mọi năm.
Các vụ cháy rừng đã khiến ô nhiễm không khí tại thành phố Sydney.
Cao ở mức kỷ lục, khói bụi phủ kín bầu trời ở các thành phố từ Sydney tới Brisbane trong nhiều tuần.
Khiến nhiều người mắc bệnh hen suyễn phải tới bệnh viện.
Cũng như số lượng các cuộc gọi xe cứu thương cho các vấn đề về bệnh hô hấp tăng 24.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân.
xin kính chào và hẹn gặp lại